Nguồn cung cấp khí đốt từ Nga sang châu Âu tiếp tục giảm khi công ty điều hành đường ống khí đốt của Pháp vào ngày hôm nay cho biết dòng khí đốt từ Đức sang Pháp đã bị gián đoạn kể từ giữa tháng này, trong khi khối lượng khí đốt vận chuyển đến Italia và Slovakia giảm 50%.
Theo GRT Gas, kể từ ngày 15 tháng 6 vừa qua, dòng khí đốt của Nga từ Đức sang Pháp đã tạm dừng. Tính đến đầu năm 2022, lưu lượng khí đốt qua các đường ống của Đức đến Pháp là khoảng 60 gigawatt mỗi ngày, tương đương 10% công suất vận chuyển của đường ống.
GRT Gas bày tỏ lo ngại thiếu nguồn cung khí đốt vào mùa đông tới, đồng thời kêu gọi các quốc gia trung chuyển khí đốt của Nga lấp đầy các cơ sở lưu trữ khí đốt nhiều nhất có thể.
Cùng ngày, công ty dầu khí Eni của Italia.
Cho biết công ty này sẽ chỉ nhận được 50% khối lượng khí đốt yêu cầu trong một ngày từ tập đoàn năng lượng Gazprom của Nga.
Gazprom trước đó giải thích nguyên nhân là do các vấn đề liên quan đến trạm bơm Portovaya.
Công ty nhập khẩu khí đốt SPP của Slovakia cùng ngày cũng nhận được thông báo từ Gazprom rằng khối lượng khí đốt sẽ bị giảm.